Tòa nhân dân tỉnh Bình Phước đã tuyên phạt bị cáo Vũ Trần Đức Duy, 48 tuổi, chú tỉnh Lâm Đồng.
Chủ sở hữu công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại sản xuất dịch vụ Đại Tài ở tp hcm, 2 tỷ đồng về tội trốn thuế.
Theo cáo trạng, từ ngày 19 tháng 7 đến ngày 25 tháng 9 năm 2017, Duy là chủ sở hữu, trực tiếp chỉ đạo điều hành các hoạt động của công ty Đại Tài.
Đã chỉ đạo Vũ Trần Hương Thủy, Trần Tuấn An là những người được Duy nhờ đứng tên giám đốc của công ty ký mở 5 tờ khai hải quan.
Tại Tri cục Hải quan Trơn Thành, Cục Hải quan Bình Phước để nhập khẩu loại hình nhập nguyên liệu sản xuất hàng xuất khẩu.
Tổng số hơn 920 tấn hạt điều chưa bóc vỏ của công ty Kotari Singapore trị giá trên 41,7 tỷ đồng.
Được miễn thuế nhập khẩu 5%, tương đương với hơn 2,08 tỷ đồng.
Tuy nhiên sau khi nhập khẩu, Duy không tổ chức sản xuất.
Để xuất khẩu, chưa kê khai tờ khai hải quan để chuyển đổi loại hình nhập khẩu mà đem tiêu thụ nội địa toàn bộ số lượng hạt điều nói trên.
Hành vi này vi phạm quy định của Bộ Tài chính, làm thất thu 2,08 tỷ đồng tiền thuế nhập khẩu của nhà nước.
Tại phiên tòa sơ thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Vũ Trần Đức Duy số tiền 2 tỷ đồng về tội trốn.